Giải đua xe F1 có thể được tổ chức tại Mỹ Đình vào cuối tháng 11.
Đây là thông tin được lãnh đạo thành phố Hà Nội chia sẻ.
Tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội vào chiều ngày 6 tháng 7.
Hiện thành phố đang đánh giá kỹ lưỡng, đàm phán với các đơn vị nắm bản quyền.
Để tiếp tục tổ chức giải đua xe công thức 1 F1 vào cuối tháng 11 năm 2020.
Giải đua F1 tại Hà Nội lẽ ra sẽ diễn ra vào tháng 4.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên sự kiện này đã không thể diễn ra.
Thành phố đang xem xét việc tiếp tục tổ chức giải đua khi đủ điều kiện đảm bảo an toàn về dịch bệnh.
Và dự kiến là vào cuối tháng 11 năm 2000.
Trước đó, thành phố Hà Nội và ban tổ chức giải F1 đã quyết định hoãn sự kiện F1 tại Hà Nội.
Từ giữa tháng 3 do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.